Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Làm giả tài liệu cơ quan tổ chức xảy ra tại công ty cổ phần cà phê Hòa Tan Trung Nguyên.
Công an tỉnh Bình Dương cho biết, sau khi xem xét đơn tố cáo của bà Lê Hoàng Diệp Thảo và xác minh.
Cơ quan điều tra nhận thấy có dấu hiệu tội phạm nên đã quyết định khởi tố vụ án.
Trước đó, bà Thảo đã gửi đơn tố cáo đích danh một trưởng phòng pháp chế của công ty cổ phần tập đoàn Trung Nguyên.
Cho rằng người này có hành vi cắt dán giả mạo tài liệu họp đại hội cổ đông để nộp Sở Kế hoạch Đầu tư tỉnh Bình Dương.
Nhằm loại bỏ quyền điều hành của bà Thảo.
Cũng theo cơ quan điều tra, ngày 24 tháng 4 vừa qua, Viện Khoa học Hình sự công bố kết luận khẳng định một số tài liệu có dấu hiệu bị cắt ghép.